Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận Thủ Đức vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ hàng chục đối tượng.
Có liên quan đến các vụ trộm cướp tài sản táo tợn trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình và quản lý địa bàn, Công an quận Thủ Đức phát hiện một số đối tượng.
Thường xuyên tụ tập hút chích, khi hết tiền thì kéo nhau đi trộm cướp tài sản.
Băng nhóm này đã gây ra khoảng 10 vụ trộm cướp táo tợn trên địa bàn.
Điển hình vào giữa tháng 7 năm 2015, đối tượng Tâm đang đi tìm người cướp tài sản.
Thì nhìn thấy một người phụ nữ sử dụng điện thoại trước cổng công ty Việt Thắng.
Phường Linh Trung, quận Thủ Đức, Tâm lao đến dùng chân đá vào mặt người này rồi cướp điện thoại tẩu thoát.
Trắng trợn hơn, khoảng 14 giờ ngày 18 tháng 7, 5 đối tượng đã xông vào nhà chị Phạm Thị Ngọc Châu.
Sinh năm 1984, ngụ tỉnh Bình Dương, dùng một khúc cây bên lề đường xông đến đánh vào mặt.
Rồi khống chế chị Châu để lấy đi một xe máy, một điện thoại cùng tiền mặt tẩu thoát.
Đáng nói, các đối tượng trong băng nhóm có độ tuổi rất trẻ từ 16 đến 25 tuổi.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.